Kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày đầu tháng 3, khu vực Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Độ ẩm không khí có xuống tăng dần nên cảm giác khô hanh sẽ giảm đi.
Về đêm và sáng có sương mù, sương mù nhẹ và nhiệt độ tăng dần lên mức là 15 mười 18 độ.
Không còn cảm giác rét sâu như những ngày vừa qua.
Ban ngày trời có nắng yếu gián đoạn với nhiệt độ cao nhất.
giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Tương tự các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trời ít mưa trong 3 ngày tới.
Hiện tượng sương mù xuất hiện vào đêm và sáng sớm khiến tầm nhìn xa giảm thấp.
Quý vị chú ý khi lưu thông trong khoảng thời gian này.
Còn trưa chiều trời có nắng và nhiệt độ tăng dần.
Đến ngày mùng 3 tháng 3, cao nhất có thể đạt mức là 27 28 độ.
Tiết trời nắng ấm, thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân và du khách khi đến đây.
Khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, mưa giảm nhanh về diện và lượng.
Chỉ còn rải rác tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Với lượng nhỏ, tập trung về đêm và sáng.
Còn trưa chiều có nắng gián đoạn, nhiệt độ tăng nhẹ, cao nhất phổ biến từ 23 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận mưa cũng giảm nhanh.
Chỉ còn mưa nhỏ rải rác ở các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Còn lại có nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất tăng dần, phổ biến từ 26 đến 29 độ.
Riêng Bình Thuận có nơi 30 độ, thời tiết tạnh giáo.
Thuận lợi hơn cho sinh hoạt của người dân sau đợt mưa kéo dài vừa qua.
Đến với khu vực Tây Nguyên, dự báo trong cả 3 ngày trời phổ biến là không mưa.
Ban ngày có nắng.
Tại vùng cao Tây Nguyên, đêm và sáng trời rét.
Với nhiệt độ thấp nhất trong khoảng 17 đến 20 độ và cao nhất là từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh thành miền Nam cũng đang trong những ngày cao điểm mùa khô.
Khi mà các hình thế gây mưa trái mùa không xuất hiện, trời tạnh ráo.
Có nắng nhiều trong ngày, nhiệt độ cao nhất khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Riêng miền Đông có nơi xấp xỉ 35 độ.
Tiết trời oi nóng trong khoảng thời gian trưa chiều.
Quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng.